Vụ cháy lớn đã khiến nhiều người mắc kẹt trên tòa nhà, thiệt hại lớn về tài sản nhưng rất may là không có thương vong về người. Sau đây sẽ là ghi nhanh của nhóm phóng viên thời sự.
Theo thông tin ban đầu, người dân phát hiện khói ở khu chung cư kế trên vào khoảng 19 giờ 25 phút ngày 11 tháng 10. Sau đó khoảng 30 phút, nhiều người nghe thấy những tiếng nổ lớn từ tầng hầm của tòa nhà CT4A, rồi khói ùn lên đen kịt từ hầm.
Chống ngạt. Bên cạnh đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã phải vận động người dân cố di chuyển lên tầng thượng của hai tòa nhà.
Thống kê ban đầu, lực lượng chức năng giải cứu khoảng 300 người từ các tòa nhà. Là công tác tổ chức cứu chữa là gặp rất nhiều khó khăn. Chúng tôi phải huy động gần như toàn bộ.